Tại thành phố Cần Thơ, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ 6 về hành lang du lịch phía Nam.
Hội nghị có sự tham gia của cơ quan du lịch bốn nước Campuchia, Myanmar, Thái Lan, Việt Nam và Văn phòng điều phối du lịch Mekong.
Tại hội nghị, đại diện Việt Nam cho biết, 6 tháng đầu năm, du lịch Việt Nam phát triển mạnh mẽ, nhiều hãng tuyến bay mới.
Nhiều điểm du lịch mới hấp dẫn, mở rộng nhiều tuyến du lịch ra nước ngoài.
Lượng khách nước ngoài đến Việt Nam đạt 8,5 triệu lượt, tăng 8% so với cùng kỳ năm ngoái, doanh thu đạt 14,7 tỷ đô la Mỹ.
Tại hội nghị, Văn phòng Điều phối Du lịch Mekong khuyến cáo các nước cần quảng bá bằng hình thức kể chuyện.
Thay vì quảng cáo khô cứng, dập khuôn, cần thổi hồn vào các sản phẩm du lịch, dịch vụ.
Thông qua những câu chuyện về văn hóa, lịch sử để cá biệt hóa các dịch vụ của mình.